Hồ Chí Minh với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình có đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Đã đặt vòng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình kính viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại sống mãi trong lòng dân tộc Việt Nam.
Vâng, và cũng trong sáng ngày hôm nay ngày 13 tháng 12, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chào mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, phu nhân Bành Lệ Viên và đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Trung Quốc.
Thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tin tưởng, tiếp sau chuyến thăm lịch sử đến Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào cuối năm 2022.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của đồng chí Tập Cận Bình sẽ đưa quan hệ hai đảng, hai nước bước vào giai đoạn phát triển mới, ngày càng tốt đẹp, hiệu quả và bền vững.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, phát triển quan hệ với Trung Quốc luôn là lựa chọn chiến lược, ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đánh giá cao sự coi trọng của Việt Nam đối với quan hệ Trung Việt, khẳng định Trung Quốc luôn coi Việt Nam là phương hướng ưu tiên trong chính sách ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh về thành công của cuộc hội đàm giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình với nhiều nhận thức chung quan trọng.
Định vị mới của quan hệ Việt Trung và 6 trụ cột hợp tác được hai tổng bí thư xác lập đã chỉ rõ phương hướng mở ra giai đoạn hợp tác tốt đẹp giữa hai đảng, hai nước trong thời kỳ mới.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng mong muốn hai bên tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm xây dựng và phát triển đất nước, khuyến khích người dân, nhất là thế hệ trẻ, quen nhau, hiểu nhau, thân nhau, góp phần củng cố hơn nữa nền tảng xã hội cho sự phát triển của quan hệ hai đảng, hai nước. Ngay sau đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã hội kiến Tổng Bí
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt chúc mừng và nhấn mạnh chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân lần này thể hiện sự coi trọng của Đảng, Nhà nước Trung Quốc đối với Việt Nam và quan hệ Việt Nam Trung Quốc. Thủ tướng bày tỏ ấn tượng với những trao đổi thân tình, tin cậy, sâu sắc ở tầm cao chiến lược và những nhận thức chung quan trọng mà.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Tập Cận Bình đạt được tại cuộc hội đàm rất thành công ngày 12 tháng 12.
Đặc biệt, hai tổng bí thư đã nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Thủ tướng khẳng định đây là dấu mốc lịch sử trọng đại, là định hướng quan trọng lâu dài và là động lực mạnh mẽ nâng tầm quan hệ của hai đảng, hai nước trong giai đoạn tới.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình chúc mừng những thành tựu quan trọng mà nhân dân Việt Nam đã đạt được dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng thời tin tưởng Việt Nam sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13, hiện thực hóa khát vọng đưa Việt Nam trở thành nước phát triển, có thu nhập cao vào năm 2045.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã hội kiến Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Trong sáng ngày hôm nay, ngày 13 tháng 12. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng trước những thành quả và nhận thức chung quan trọng mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đạt được trong cuộc hội đàm ngày 12 tháng 12.
Nhằm hiện thực hóa nhận thức chung này, Chủ tịch Quốc hội đề xuất Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc duy trì và tăng cường hơn nữa giao lưu, tiếp xúc cấp cao và các cấp các ủy ban chuyên trách, nhóm nghị sĩ hữu nghị, đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp trong việc xây dựng hành lang pháp lý và chính sách thông thoáng thuận lợi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình nhất trí với đề xuất của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ủng hộ nhân đại Trung Quốc tăng cường giao lưu hợp tác với Quốc hội Việt Nam và hoan nghênh Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm Trung Quốc trong năm sau.
Trong chiều nay 13 tháng 12, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc gặp và giao lưu với nhân sĩ hữu nghị và thế hệ trẻ Việt Trung tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.

Sáng ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 28, phiên họp thường kỳ tháng 12 sẽ xem xét quyết định 19 nội dung quan trọng với thời gian làm việc dự kiến trong 3 ngày.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì và phát biểu khai mạc phiên họp.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tổng kết kỳ họp thứ 6, cho ý kiến vào việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7. Căn cứ tiến.

Tạp hơn của pháp lệnh này nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét thông qua theo hai kỳ. Một trong những nội dung quan trọng nhất là đề nghị các đồng chí tập trung cho ý kiến về vấn đề phạm vi điều chỉnh của cái dự án này đến đâu. Đây là một trong nội dung mà còn có ý kiến khác nhau. Làm nào đó để nó phù hợp với hiến pháp và phù hợp với các cái bộ luật có liên quan. Liên quan đến luật tố tụng dân sự, tố tụng hình sự, tố tụng hành chính. Thế thì như các đồng chí biết thì luật tố tụng dân sự và tố tụng hành chính ấy, thì có giao cho Ủy ban Thường vụ Quốc hội là quy định về cái chi phí tố tụng này, nhưng mà tố tụng hình sự thì không.
Về một số dự án luật đề nghị bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024 như dự án luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, dự án luật nhà giáo.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu cần phải làm kỹ lưỡng ngay từ vòng đầu tiên.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng xem xét 11 nội dung quan trọng về tài chính, ngân sách, địa giới hành chính, nhân sự.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét quyết định việc thành lập thị xã Việt Yên.
Và các phường thuộc thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang. Việc nhập xã Thiệu Phú vào thị trấn Thiệu Hóa và thành lập thị trấn Hậu Hiền thuộc huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án pháp lệnh chi phí tố tụng và xem xét thông qua dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Hướng dẫn tổ chức hoạt động giải trình tại phiên họp Hội đồng Dân tộc, Ủy ban của Quốc hội.
Sáng nay ngày 13 tháng 12 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu Ban Thư ký Nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus.
Do thư ký Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus Volfovich Alexander Grigorievich làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn.
Và đoàn đại biểu Ban thư ký Nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus do thư ký Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus làm trưởng đoàn đã tiến hành hội đàm.
Cùng dự có Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Belarus tại Việt Nam Borovikov Vladimir Vladimirovich, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đón đoàn, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam hết sức coi trọng chuyến thăm làm việc tại Việt Nam lần này của đoàn đại biểu Ban Thư ký Nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus.
Và thư ký Hội đồng An ninh Volfovich Alexander Grigorievich.
Tin tưởng đây là dấu mốc quan trọng cho quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan nói riêng, giữa hai nước nói chung trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự xã hội.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Belarus tiếp tục phát triển.
Bộ Công an Việt Nam vui mừng nhận thấy những thỏa thuận đạt được giữa lãnh đạo cấp cao của hai bên và bản ghi nhớ về hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Ban thư ký nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus được triển khai tích cực trên các lĩnh vực như trao đổi đoàn cấp cao, lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm.
Để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Ban Thư ký Nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới. Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và thư ký Volfovich Alexander Grigorievich đã trao đổi các nội dung hợp tác quan trọng.
Trong đó, hai bên tích cực xây dựng chương trình cụ thể để triển khai thực hiện các nội dung trong kế hoạch hợp tác giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Để đưa quan hệ hợp tác ngày càng đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao, góp phần phát triển hơn nữa mối quan hệ truyền thống hữu nghị, tin cậy Việt Nam Belarus.
Chú trọng trao đổi đoàn cấp cao, trao đổi thông tin về các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Và đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mạng.
Đưa quan hệ hợp tác đi vào thực chất, tin cậy lẫn nhau, có hiệu quả thiết thực, phát huy vai trò trụ cột quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.

Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp bà Makoto Madelai Sotiyu, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp, Thủy sản, Môi trường Nam Phi.
Hai bên đã thống nhất nhiều nội dung hợp tác trong phòng chống tội phạm, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Nam Phi nói riêng.
Giữa hai nước Việt Nam, Nam Phi nói chung đi vào thực chất hiệu quả.
Chào mừng Thứ trưởng Makoto Magdalai Sotiu đến thăm làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh ý nghĩa.
Khi hai nước đang có nhiều hoạt động kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao. Điều này góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Nam Phi nói riêng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng khẳng định Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Nam Phi trong thời gian qua đã hợp tác chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực an ninh.
Phòng chống tội phạm, đặc biệt là phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm buôn bán động thực vật hoang dã.
Để thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Nam Phi nói chung, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Nam Phi nói riêng đi vào thực chất.
Hiệu quả nhằm phục vụ cho lợi ích nhân dân hai nước, góp phần vào hòa bình, ổn định ở khu vực cũng như trên thế giới.
Hai bên thống nhất thời gian tới sẽ tiếp tục triển khai có hiệu quả biên bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm hai nghìn hai mươi ba.
Đã ký kết, thúc đẩy ký kết hiệp định dẫn độ, hiệp định tương trợ tư pháp hình sự, đàm phán thỏa thuận hợp tác phòng chống tội phạm buôn bán, vận chuyển, sử dụng trái phép động vật, sản phẩm động vật hoang dã.
Tích cực trao đổi, tiếp nhận, xử lý thông tin tội phạm, đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp để tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Nghiên cứu khả năng, cách thức mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực khác mà hai bên có nhu cầu, tiềm năng như đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.